Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Trung Quốc vừa công bố một nghiên cứu lớn nhất về dịch COVID-19 tại nước này.
Nghiên cứu xem xét hơn 44.000 trường hợp nhiễm bệnh, cho thấy hơn 80% số ca nhiễm bệnh có triệu chứng nhẹ.
Người già và người có thể trạng ốm yếu là nhóm dễ bị nhiễm bệnh nhất.
Tỷ lệ tử vong trung bình của dịch COVID-19 là 2,3.
Xét theo giới tính, tỷ lệ tử vong ở nam giới mắc bệnh là 2,8% so với 1,7% ở nữ giới.
Nghiên cứu xác định nhóm bệnh nhân bị các bệnh tim mạch dễ tử vong vì COVID-19 hơn.
Sau đó là các bệnh nhân tiểu đường, bệnh hô hấp mãn tính và huyết áp cao.